Thưa quý vị, sáng nay 8 tháng 12, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Đối với bị cáo Nguyễn Thái Luyện, trú tại Gia Lai, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Địa ốc Alibaba.
Và 22 đồng phạm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền.
Tất cả các bị cáo bị đưa ra xét xử về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài tội danh này thì các bị cáo Võ Thị Thanh Mai là vợ của Luyện và Nguyễn Thái Lực em của Luyện.
Huỳnh Thị Kim Thắng, kế toán công ty địa ốc Alibaba bị đưa ra xét xử về tội rửa tiền.
Phiên tòa có tới 3.986 bị hại, 100 người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.